Để bảo đảm an toàn tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Cũng như công tác an toàn vệ sinh thực phẩm, Sở Công Thương Hà Nội đã làm việc với các nhà phân phối bán lẻ lớn trên địa bàn.
Qua kiểm tra thực tế, hầu hết các đơn vị đã thực hiện nghiêm túc về nguồn cung, giá cả cũng như chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm.
Hầu hết các siêu thị đã lên kế hoạch chuẩn bị hàng Tết từ cách đây 4 tháng.
Sản lượng và giá cả cũng đã được làm việc với các nhà cung cấp để bảo đảm lượng hàng phục vụ Tết.
Khách hàng sẽ đầy đủ và giá cả ổn định.
Trong đó nhóm hàng thực phẩm tươi sống là nhóm hàng được chú trọng nhiều nhất. Thì ngay từ tháng quý 3 năm 2018 thì chúng tôi đã xúc tiến và đàm phán thành công với các nhà cung cấp lớn để chuẩn bị nguồn hàng cũng như kế hoạch dự trữ hàng hóa cho dịp Tết.
Nguyên đán. Đối với ngành hàng rau củ quả, chúng tôi đang chuẩn bị lượng hóa tăng khoảng tầm 50% so với cùng kỳ năm trước. Và đối với ngành hàng tươi sống thì chúng ta chuẩn bị khoảng 20 đến 25% đối mặt hàng tươi sống. Chúng tôi rất chú trọng đến mặt hàng tươi sống bởi vì là dịp Tết là cũng dịp mà nhu cầu về mua hàng của khách hàng trong dịp Tết Nguyên đán là rất cao.
Vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm dịp Tết được người tiêu dùng đặc biệt quan tâm.
Các sở ban ngành từ trung mương và địa phương cũng đã thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành.
Đối với các cơ sở sản xuất cũng như nhà phân phối để bảo đảm rằng chất lượng hàng hóa được bảo đảm từ khâu sản xuất cho tới khâu tiêu dùng.
Trong mùa vụ Tết thì khách hàng tiêu dùng lớn nhất là đó là nhóm hàng thực phẩm công nghệ và thực phẩm tươi sống.
Đối với nhóm hàng thực phẩm tươi sống, chúng tôi 100% hàng vào Vinmart được kiểm nghiệm đầy đủ, đảm bảo các tiêu chuẩn.
Và có hồ sơ giấy tờ đủ theo của quy định của nhà nước.
Về cái công tác an toàn thực phẩm thì đối với các cái hệ thống phân phối hiện đại thì.
Các doanh nghiệp này đều quản lý và kiểm soát rất là chặt.

Thứ hai nữa là những cái sản phẩm đều được truy xuất về cái nguồn gốc xuất xứ rất là rõ ràng.
Thứ ba nữa là các cái doanh nghiệp này đều có cái sự mối liên kết đặt hàng.
Và để cho người nông dân rồi các hợp tác xã, các cái doanh nghiệp sản xuất là.
Có một cái định hướng trong cái công tác sản xuất những cái sản phẩm hàng hóa an toàn ngay từ những cái đầu mùa vụ.
Hiện đang là thời điểm cao điểm mua sắm Tết của người dân.
Sở Công Thương Hà Nội cũng cho biết sẽ phối hợp chặt chẽ với các ban ngành liên quan.
Theo dõi sát diễn biến cung cầu hàng hóa dịch vụ trên địa bàn để kịp thời giải quyết vướng mắc khó khăn cho doanh nghiệp.
Đồng thời phối hợp chặt chẽ với lực lượng quản lý thị trường trong vấn đề kiểm soát hàng kém chất lượng, hàng giả, hàng nhái.